Ngoài dịch sốt xuất huyết đang hoành hành thì lượng bệnh nhân mắc các bệnh về đường hô hấp đã gia tăng khá nhanh trong những ngày gần đây.
Thời tiết chuyển mùa, lúc mưa, lúc nắng, nhiệt độ thay đổi liên tục là nguyên nhân chính dẫn đến các bệnh lý về đường hô hấp.
Theo ghi nhận tại các bệnh viện như Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Lão khoa.
Số lượng bệnh nhân mắc các bệnh về đường hô hấp đã liên tục tăng.
Ho cảm cúm, hen phế quản là những bệnh lý xuất hiện nhiều nhất. Thời tiết khu.
Miền Bắc mưa lạnh, rét vào sáng sớm, nhiệt độ thay đổi làm cơ thể khó thích nghi, nhất là đối với người già và trẻ nhỏ có sức đề kháng kém.
Còn tại khu vực phía Nam, hiện trung bình mỗi ngày khoa hô hấp Bệnh viện Nhi Đồng 2 tiếp nhận gần 300 trẻ đến khám và điều trị các bệnh lý hô hấp như viêm phổi, viêm phế quản, hen.
Các bác sĩ cho biết trong những tháng cuối năm, khả năng trẻ mắc các bệnh này sẽ còn tiếp tục tăng.
Phụ huynh nên cẩn trọng hơn trong việc chăm sóc trẻ nhỏ.
Khi trẻ có những dấu hiệu như ho, sốt, sổ mũi.
Thì nên đưa trẻ đến cơ sở y tế để khám bệnh, tránh trường hợp để lâu bệnh diễn biến nặng, nguy hiểm cho trẻ.